Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các phương tiện chở quá tải trên địa bàn.
Lực lượng chức năng tập trung kiểm tra xử lý vi phạm tải trọng phương tiện, kích thước thùng xe ngay tại các đầu nguồn hàng như cảng biển, cảng bến thủy nội địa, bến bãi, nơi tập kết hàng hóa lên xe.
Duy trì hoạt động kiểm soát tải trọng tại các trạm kiểm tra tải trọng tự động và lưu động để kéo giảm tình trạng vi phạm chở hàng vượt quá tải trọng.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, từ đầu năm đến nay, đơn vị đã lập biên bản xử lý 523 trường hợp chở hàng quá tải trọng, với tổng số tiền xử phạt gần 8,2 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, thanh tra giao thông sẽ tiếp tục mở cao điểm kiểm soát tải trọng xe.